Quý vị thân mến, Omicron bùng phát đã gây ảnh hưởng vô cùng nghiêm trọng lên toàn bộ đời sống xã hội của Trung Quốc. Một khảo sát khu vực tư nhân hôm 6 tháng 4 cho thấy ngành du lịch của Trung Quốc đang bị ảnh hưởng nghiêm.
Trọng nhất trong vòng 2 năm qua, kể từ khi các ca nhiễm COVID-19 ở nước này tăng đột biến vào tháng 3, khiến khả năng và nhu cầu di chuyển bị hạn chế. Chỉ số nhà quản trị mua hàng PMI ngành dịch vụ của Caixin Trung Quốc đã giảm xuống 42 điểm của tháng 3 từ mức 50,2 điểm trong tháng 2.
Kết quả này cho thấy ngành dịch vụ nước này đang tăng trưởng chậm nhất kể từ khi đại dịch COVID-19 khởi phát vào tháng 2 năm 2020.
Bên cạnh đó, cuộc khảo sát cho thấy các doanh nghiệp nhỏ ở các vùng ven biển cũng bị suy thoái trong lĩnh vực dịch vụ.
Các nhà phân tích cho biết, các lĩnh vực dịch vụ yêu cầu tiếp xúc nhiều như vận tải, khách sạn và ăn uống.
Hưởng nặng nề nhất. Đại dịch bùng phát ảnh hưởng đến nhu cầu tuyển dụng nhân viên của các công ty, dẫn đến sự sụt giảm về chỉ số việc làm. Chỉ số PMI tổng hợp tháng 3 của Caixin, bao gồm các hoạt động sản xuất và dịch vụ, đã giảm xuống 43,9 điểm từ mức 50,1 điểm trong tháng trước. Đây là mức giảm mạnh nhất kể từ đợt bùng phát COVID-19 đỉnh của nước này vào năm 2020. Nhà kinh tế cấp cao Wang Shi của Caixin Insight Group cho biết.
Nhìn chung, các hoạt động sản xuất và dịch vụ đều suy yếu trong tháng 3 do dịch bệnh.
Tương tự như các đợt bùng phát COVID-19 trước đây ở Trung Quốc, lĩnh vực dịch vụ bị ảnh hưởng nghiêm trọng hơn so với lĩnh vực sản xuất.
Ông nói thêm, các nhà hoạch định chính sách nên tìm kiếm những nhóm đối tượng dễ bị tổn thương.
Tăng cường hỗ trợ cho các ngành công nghiệp chủ chốt, các doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ để ổn định kỳ vọng của thị trường.
Ông Zhiwei Zhang, nhà kinh tế trưởng tại Pinpoint Asset Management.
Cho rằng nền kinh tế Trung Quốc đang phải đối mặt với những thách thức nghiêm trọng.
Đặt ra câu hỏi lớn là chính sách không khoan nhượng với COVID-19 của nước này có thể duy trì được bao lâu.
Ông Zhang nói, hoạt động kinh tế đã phải hy sinh để chính sách chống lại sự bùng phát biến thể Omicron đạt được hiệu quả.
Tôi hy vọng các đợt bùng phát sẽ kiểm soát với chi phí đáng kể.
Về tình hình phòng chống COVID-19 tại Trung Quốc, trong bối cảnh phải phong tỏa nghiêm ngặt do Omicron bùng phát.
Trung Quốc đã tăng gấp đôi nỗ lực không Covid tại thành phố Thượng Hải.
Theo hãng tin CNA, trong làn sóng COVID-19 tồi tệ nhất kể từ khi đại dịch bùng phát ở Trung Quốc.
Trung tâm tài chính Thượng Hải đã phong tỏa lần lượt thành hai nửa để triển khai chiến dịch xét nghiệm toàn dân.
Theo đó, thành phố này đã phong tỏa các khu vực ở phía đông sông Hoàng Phố.
Gồm quận trung tâm hành chính và các khu công nghiệp lớn trong 4 ngày kể từ ngày 28 tháng 3.
Sau đó nửa Tây Thượng Hải bắt đầu phong tỏa trong 4 ngày tiếp theo.
Thông báo của chính quyền địa phương ngày 27 tháng 3 yêu cầu người dân.
Không ra khỏi nhà. Phương tiện giao thông công cộng và các ứng dụng gọi xe sẽ bị tạm dừng hoạt động.
Trong khi đó, phương tiện cá nhân không được phép chạy trên đường phố, trừ khi thực sự cần thiết.
Thông báo cũng lưu ý cần phải được đảm bảo nhu cầu y tế khẩn cấp của người dân.
Điều này cho thấy Trung Quốc đang tăng cường gấp đôi nỗ lực thực hiện chiến lược không Covid.
Với tần suất xét nghiệm, quy trình cách ly và các lệnh hạn chế đi lại nghiêm ngặt.
Bắc Kinh đã bắt đầu áp dụng chiến lược không Covid năng động.
Thay thế cách tiếp cận không khoan nhượng với COVID từ năm ngoái.
Chiến lược này trái ngược hoàn toàn với các quốc gia đang nới lỏng hạn chế.
Để sống chung với COVID-19 như bệnh đặc hữu.
Song trái ngược với việc niêm phong toàn thành phố, Trung Quốc đang triển khai.
Các biện pháp phòng dịch linh hoạt hơn nhằm đạt được sự cân bằng giữa việc kiểm soát dịch bệnh.
Và tạo điều kiện bình thường hóa cuộc sống của người dân.
Tuy nhiên, thực tế cho thấy nhiều tỉnh thành vẫn không thể giữ được thành quả số ca mắc bằng không.
như trong năm hai nghìn hai mươi hai nghìn mười chín
Hơn nữa, nền kinh tế lớn thứ hai thế giới đang phải đối mặt với những bất ổn.
Trong bối cảnh căng thẳng địa chính trị và gián đoạn chuỗi cung ứng toàn cầu.
Khiến chính phủ Trung Quốc phải ưu tiên ổn định tăng trưởng kinh tế.
Chiến lược loại bỏ hoàn toàn COVID-19 bằng các phong tỏa nghiêm ngặt.
Xét nghiệm nhiều lần, có thể sẽ gặp phải thách thức lớn trước biến thể Omicron.
Có khả năng lây nhiễm cao hơn với nhiều ca nhiễm không triệu chứng.
Có thể nhìn vào Hồng Kông, khu vực đang theo đuổi chính sách không Covid năng động.
Giống như Trung Quốc đại lục.
Kể từ đầu năm 2022, sự bùng phát của Omicron đã khiến.
Việc áp dụng chính sách phòng dịch của thành phố gặp trở ngại lớn.
Trung tâm tài chính châu Á vẫn ghi nhận hàng chục nghìn trường hợp mới hàng ngày.
Vào thời điểm cao điểm của đợt dịch mới.
Mặc dù hiện số ca hàng ngày đã giảm xuống còn vài nghìn trường hợp.
Ở những nơi khác của Trung Quốc, tỉnh Cát Lâm đã bị phong tỏa từ ngày 14 tháng 3.
Nhưng tỉnh phía đông bắc này vẫn ghi nhận 1.150 trường hợp mới.
và 1.032 ca nhiễm không triệu chứng vào ngày 29 tháng 3.
Còn quá sớm để khẳng định liệu Trung Quốc có thể kiểm soát hiệu quả.
Làn sóng lây nhiễm ở Thượng Hải như ở Vũ Hán vào năm 2020 hay không.
Tuy nhiên, do Cát Lâm, Thượng Hải và những nơi khác đã phải chống chọi.
Với làn sóng lây nhiễm mới nhất trong suốt một tháng.
Nên sự mệt mỏi đang gia tăng.
Song nhà phân tích Chen Gang của Viện Đông Á.
thuộc trường Đại học Quốc gia Singapore cho rằng.
Việc Trung Quốc chuyển sang sống chung với virus là điều phi thực tế.
Trong bối cảnh.
Biến thể Omicron vẫn đang hoành hành.
Và Bắc Kinh sẽ tổ chức Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 20.
Nhìn ra khắp thế giới.
Ngày càng có nhiều quốc gia từ bỏ chính sách không Covid.
Khi đối mặt với biến thể Omicron và biến thể tàng hình của nó.
Mặc dù sống chung với COVID-19 vẫn là điều xa vời ở Trung Quốc.
Song có thể thấy nhà chức trách đang nỗ lực thích ứng với điều bình thường mới này.
Bằng các biện pháp linh hoạt, nhân văn hơn.
Với lợi ích sức khỏe tinh thần và thể chất của người dân.
Bản tin COVID-19 sáng của chúng tôi đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi bản tin COVID-19.
Của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Báo Sức khỏe và Đời sống sẽ liên tục thông tin đến quý vị và các bạn.
Những thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19 trong các bản tin trong ngày.